Tại thành phố Hải Phòng, bão số 1 đã làm gãy đổ 20 cột điện trung thế, 16 cột điện hạ thế.
Gây sự cố mất điện 62 lộ đường dây và 1.829 trạm biến áp thuộc các huyện Vĩnh Bảo, Tiên Lãng.
Khiến Thụy. Đặc biệt, sự cố này đã khiến cả ba trạm bơm tiêu úng cho hàng nghìn hecta lúa của huyện.
Vĩnh Bảo không thể hoạt động. Ngay sau khi cơn bão đi qua, Điện lực Hải Phòng và các đơn vị đã.
Tập trung khắc phục sự cố và đến gần 12 giờ ngày 28 tháng 7 đã đồng loạt cấp điện trở lại cho cả ba trạm.
Bơm của huyện Vĩnh Bảo, bảo đảm kịp thời bơm nước tiêu úng cứu lúa. Cùng thời gian này, hầu hết.
Các lộ 10 kV và 35 kV của huyện Vĩnh Bảo và huyện Kiến Thụy đã cấp điện trở lại đến 17 giờ khắc phục.
Xong các sự cố điện tại huyện Tiên Lãng.